Biến chứng nặng của bệnh đã được cộng đồng mạng chia sẻ.
Điều đáng nói, hiện vẫn còn rất nhiều người nhầm lẫn về dấu hiệu nhận biết bệnh.
Dẫn tới điều trị phòng bệnh sai cách.
Một số bác còn chủ quan lắm, cứ nghĩ cúm chỉ là bệnh thông thường nên không phòng ngừa.
Cháu tôi vừa lây bệnh từ người lớn. Thương con khi thấy con sốt cao.
và bác sĩ nói con bị tổn thương thần kinh trung ương.
Covid-19 ngày càng xuất hiện nhiều chủng mới.
Sẽ thế nào khi chúng ta vừa nhiễm cúm A vừa nhiễm Covid?
Tôi thật không dám tưởng tượng.
Tôi nghe một vài chị em trong công ty Mách tự mua thuốc Tamiflu về tự uống.
Khiến cơ thể dị ứng phải nhập viện cấp cứu.
Chủ quan tự mua thuốc vì nghĩ bệnh thông thường, vài ngày sẽ hết.
Nên giờ tôi bị viêm phổi, suy hô hấp.
Rất may được các bác sĩ cứu chữa kịp thời. Mong mọi người đừng như tôi.
Theo các chuyên gia y tế, một số triệu chứng của bệnh cúm A, COVID-19.
Và các bệnh đường hô hấp nói chung tương tự nhau.
Nên không thể phân biệt cúm thường và COVID-19 nếu chỉ dựa trên các triệu chứng.
Chỉ có xét nghiệm sinh học mới có giá trị chẩn đoán chính xác tác nhân gây bệnh.
Thậm chí một người có thể bị nhiễm cả bệnh cúm và COVID-19 cùng một lúc.
Do đó có các triệu chứng của cả hai.
Vì vậy, việc tự ý điều trị là vô cùng nguy hiểm.
Cúm cũng là một trong các virus đường hô hấp.
Tôi nhắc đi nhắc lại, cúm là một tác nhân.
Chứ còn tôi có kể ra là có rất nhiều virus khác cũng gây triệu chứng giống như cúm.
Người thầy thuốc người ta phải khám.
Rồi sau khi khám lâm sàng để xem triệu chứng anh có giống cúm không.
Cái cúm đấy nó có ảnh hưởng gì đến tim, đến phổi, đến gan, đến thận chưa?
Lúc đấy người ta mới cho anh đi xét nghiệm.
Xét nghiệm thì người ta về bắt đầu người ta mới nhận định chứ.
Luôn luôn những người thầy thuốc lại phải nhận định.
Thế thì người ta nhận định là à, cái trường hợp này có vẻ là cúm thật hay là không cúm thật, đúng không?
Sau đó người ta lại phải bước thứ ba là.
Ừ, nếu anh bị cúm đấy.
Thì anh có phải thẻ địa đặc biệt không?
Anh có cần phải dùng thuốc hay không?
Hay là anh không cần phải dùng thuốc.
Đấy, cho nên người ta phải tính toán.
Thế mình tự dưng uống nhỡ biết đâu nó dị ứng.
Nó lại gay làm sao?
Nhỡ tổn thương thận thì sao?
Cho nên là không có chuyên môn đừng có tự động.
Nghe người nọ, nghe người kia.
Đấy là chỉ mang cái hại vào thân.
Chứ không giúp được ích gì.
Tôi nói đi nói lại không giúp được ích gì.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Thống kê từ đầu năm đến ngày 17 tháng 7.
Thủ đô đã ghi nhận trên 2.600 trường hợp mắc cúm.
Chưa ghi nhận trường hợp tử vong.
Số ca mắc có xu hướng gia tăng trong 4 tháng trở lại đây.
Trong tháng 6 đã ghi nhận gần 900 trường hợp mắc.
Tăng 60% so với số mắc ghi nhận trong tháng 5.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bệnh nhân ghi nhận chủ yếu ở nhóm đối tượng trẻ dưới 5 tuổi.
Tiếp đó là nhóm từ 18 đến 49 tuổi.
Có trường hợp diễn biến nặng phải thở máy.
Cộng đồng cư dân mạng kêu gọi mọi người.
Khi có các triệu chứng cúm.
Cần tới thăm khám điều trị sớm.
Và có các biện pháp phòng ngừa cách ly để tránh lây lan sang người khác.
Còn bạn, bạn sẽ làm gì để cùng chung tay phòng ngừa dịch bệnh?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra đã cướp đi không ít sinh mạng.
Hệ lụy của tai nạn giao thông không chỉ là với một cá nhân, một gia đình mà là với toàn xã hội.
Trong nhiều nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Có một nguyên nhân xuất phát từ những kẽ hở trong công tác đào tạo sát hạch lái xe.
Mới đây, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã kiến nghị chính phủ.
Chỉ đạo đưa nội dung lái ô tô trên đường cao tốc vào chương trình đào tạo.
Xung quanh đề xuất này, nhiều tài xế, học viên, giáo viên và các chuyên gia giao thông đã tỏ ra khá đồng tình.
Bởi đây là một địa hình giao thông đặc thù và đảm bảo độ an toàn cao.
Cần được phổ cập kiến thức và kỹ năng ngay từ những bài học vỡ lòng.
Chứ không thể để tự các tài xế trưởng thành trong quá trình cầm vô lăng như hiện nay.
Những hình ảnh tham gia giao thông theo kiểu vô cùng ngớ ngẩn, nhưng đặc biệt nguy hiểm trên cao tốc. Cao tốc cũng là một.

Nhằm nâng cao kỹ năng và bổ sung kiến thức cho lái xe để đảm bảo an toàn khi điều khiển phương tiện trong loại địa hình giao thông đặc thù này.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã kiến nghị Chính phủ chỉ đạo đưa nội dung lái xe trên cao tốc vào chương trình đào tạo.
Nhiều tài xế và học viên tỏ ra rất đồng tình với quan điểm này, bởi đây là những kiến thức rất cần thiết.
Và đặc biệt là đối với nhiều học viên thì việc để lái được trên cao tốc.
Đòi hỏi họ phải tự tìm hiểu và trau dồi sau nhiều năm cầm lái. Lúc học thì là có lý thuyết đấy, thế nhưng mà trong cái góc độ là trên kinh nghiệm ấy thì là nó là không có. Thì thực ra là mình phải đi.

yên đ aux yeni trường làm nhiều việc đãy chuếng pro s objective yeah
Tôi gọi là 9.

Như tôi dạy từ xưa.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều băn khoăn bởi nếu đưa những tay mơ này lên một tuyến đường đòi hỏi kỹ năng dày dặn.
Thì phải chăng là quá mạo hiểm? Và ai sẽ có thể kiểm soát được những tình huống đột xuất bất ngờ xảy ra?
Ai cũng hiểu, với tốc độ cao như thế này thì khó ai đảm bảo được mức độ an toàn.
Đây vẫn là câu hỏi được nhiều người dân đặt ra với đề xuất này.
Thế thì chúng ta so sánh với trường hợp là những người chưa hề được đào tạo gì, vừa mới được cấp bằng lái xe và tự mình lưu thông trên cao tốc.
Không có giáo viên hướng dẫn bên cạnh, không có phanh phụ thì trường hợp đó còn nguy hiểm hơn gấp nhiều lần so với trường hợp là chưa có bằng lái xe nhưng mà có giáo viên và có phanh phụ.
Đặc biệt là khi có giáo viên bên cạnh thì những cái hướng dẫn rất là kịp thời, lúc nào tăng tốc, lúc nào giảm tốc, lúc nào có thể nhập làn được thì nó được đưa ra rất là chính xác.
Cho nên nó sẽ an toàn hơn rất nhiều so với một người vừa có tay lái mới và lên đường cao tốc.
Một khi chúng ta đã cấp bằng lái thì không có ai hạn chế cái việc là vừa mới lái cho nên không được lên cao tốc cả, và chúng ta không thể cấm được điều đó.
Cho nên rất có thể xảy ra trường hợp là hôm trước vừa nhận bằng lái, hôm sau có thể lưu thông luôn trên cao tốc.
Trường hợp đó nếu không được đào tạo bài bản.
Thì còn nguy hiểm hơn nhiều lần.
Thực tế thì nội dung lái xe trên cao tốc đã được quy định từ rất lâu và được xem như một bài học vỡ lòng tại nhiều quốc gia phát triển trên thế giới.
Bởi xét cho cùng, đây cũng là một loại địa hình giao thông đặc thù như đường đèo dốc, đường quanh co hay đường trường, vốn đã nằm trong nội dung đào tạo của nước ta nhiều năm qua.
Còn địa hình cao tốc thì đa phần là do nhu cầu cần được đào tạo của người học sau khi được cấp bằng lái qua những buổi bổ túc tay lái dạng như thế này.
Và với tốc độ phát triển hiện nay của cao tốc tại Việt Nam là khoảng 50 km trên một năm, tiến tới tuyến cao tốc Bắc Nam cũng sẽ được hình thành như trục xương sống của cả nước.
Thì việc phổ cập kiến thức và trang bị kỹ năng cho những học viên là phù hợp và bắt kịp với tốc độ phát triển hạ tầng giao thông của đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, theo dõi ở phần đầu của chương trình, chúng ta đã thấy có rất nhiều cư dân mạng bày tỏ.
Chia sẻ về dịch cúm A, nhiều bệnh nhân cảnh báo mọi người không nên chủ quan bởi cúm A cũng khiến cho cơ thể mệt mỏi với nhiều biến chứng nguy hiểm.
Thống kê từ CDC Hà Nội, từ đầu năm đến nay, thành phố ghi nhận hơn 2.600 trường hợp mắc cúm.
Đáng lo ngại là số ca mắc có xu hướng gia tăng trong 4 tháng trở lại đây.
Các chuyên gia cho rằng đây là điều bất thường bởi loại cúm này bùng phát nhiều nhất vào mùa đông xuân.
Vậy cúm A nguy hiểm đến mức nào, cách phòng bệnh và điều trị ra sao?
Quý vị sẽ được giải đáp trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với sự tham gia trực tiếp của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Vâng, lại đầu tiên thì xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã đến với chương trình ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, thời gian qua thì các bệnh viện tại Hà Nội đã tiếp nhận và điều trị cho rất nhiều trường hợp mắc cúm A ở nhiều độ tuổi khác nhau.
Thông thường thì căn bệnh này thường bùng phát vào mùa đông xuân. Vậy thì theo ông thì nguyên nhân nào dẫn đến cái sự bất thường này?
Vâng, đúng là cái việc mà cúm ấy, thì thường nó phát triển mạnh vào cái mùa đông xuân, nghĩa là lạnh và ẩm.
Nhưng mà tôi thì tôi muốn dùng cái từ là khác thường chứ không bất thường.
Bởi vì là tôi dự báo được.
Bởi vì các bạn biết rằng là cúm nó lây theo đường hô hấp và nó lây giống như Covid 19.
Các biện pháp phòng bệnh cũng giống như Covid 19.
Thế thì khi mà chúng ta thực hiện giãn cách xã hội.
Hạn chế đi lại, hạn chế tiếp xúc, thực hiện đeo khẩu trang rồi vấn đề khử khuẩn thì nó phòng được các bệnh đường lây đường hô hấp, phòng được Covid 19 cũng phòng được bệnh lây đường hô hấp là cúm.
Thế thì hiện nay chúng ta nới lỏng tất cả các hoạt động.
Thế và như vậy thì dịch nó có cái sự đi lại giao tiếp rồi nọ kia, và nó không phải là chỉ phụ thuộc vào cái vấn đề tự nhiên mà nó còn phụ thuộc cả cái rất rất lớn về vấn đề xã hội.
Cũng như ngày xưa trước chúng ta nói rằng là.
Covid 19 là cứ lạnh chúng ta sợ nhưng không thế, không phải như thế, thì cúm nó như thế thôi.
Thế và khi đó thì giờ hiện nay là cúm nó bùng phát lên.
Vâng ạ, vậy thì các nhóm đối tượng nào có nguy cơ mắc cúm A và căn bệnh này thì có thể gây ra những cái biến chứng nguy hiểm như thế nào?
Và hiện nay tại Việt Nam thì có đang lưu hành những cái chủng cúm A có cái động lực mạnh như thế nào, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu? Cúm.
Thì các bạn biết nó có 3 típ, típ A, típ B và típ C.
Thế thì ở Việt Nam hiện nay thì phần lớn là lây theo tuýp A và tuýp B.
Trong típ A nó có các cái phân típ, ví dụ như cúm AH5N1, cúm AH1N1, cúm AH7N9, cúm AH3N2, thế rồi có cả típ B nữa.
Thì ở đây nó lại phân ra làm là cúm độc lực cao và cái cúm gọi là như cúm mùa.
Thì có những lúc nó bình thường nó là cúm độc lực cao, như năm 2005 thì cúm Ah5.
Một lây từ gia cầm sang người đấy thì lúc đó là cái độc lực nó rất cao.
Nhưng hiện nay thì nó lây nó cũng nhẹ thôi.
Mà đặc biệt ví dụ như các bạn cúm A H1N1 là năm 2009 thì nó là đại dịch.
Nhưng mà hiện nay nó lại trở về là cúm mùa bởi vì nó biến chủng, chủng nó nhẹ đi.
Thế còn tôi muốn nói hiện nay là chúng ta chưa có một cái cúm nào là xác định là độc lực cao mà chúng ta vẫn cứ là cúm mùa.
Và chủ yếu là chúng ta dùng cái từ cúm A là bởi vì chúng ta chỉ xét nghiệm nhanh.
Chúng ta không làm đến cái giai đoạn xét nghiệm phân típ.
Nhưng Viện Vệ sinh Dịch tễ người ta cũng đã xét nghiệm.
Lại có những cái cúm mùa, ví dụ như là chủ yếu là cúm AH1N1 và cúm AH3N2.
Và nó vẫn đang hiện nay vẫn đang có mùa.
Thế còn tất cả các cái đối tượng đều có thể nhiễm cúm A, cúm mùa này.
Nhưng mà tôi muốn nói rằng là nó rất là tác động vào nguy hiểm hơn là đối với trẻ em.
Nó khác với Covid 19.
Covid 19 thì trẻ em thường là nhẹ.
Nhưng mà cúm thì trẻ em lại mắc cũng bị nặng.
Thế và những cái người già, nhóm người dễ bị tổn thương là những cái người mà khi mà nhiễm cúm.
Thì nó có gây đến chuyển nặng và có những nguy hiểm.
Vâng ạ, như ông vừa nói thì chúng ta đang có rất là nhiều cái chủng cúm.
Và ngoài cúm A, cúm mùa thì cũng có rất là nhiều cái căn bệnh khác mà liên quan đến đường hô hấp.
Vậy thì ông có thể giúp cho quý vị khán giả cách phân biệt giữa cúm A và các căn bệnh khác ạ?
Ở đây thì cái bệnh lây đường hô hấp thì nhiều.
Ví dụ như là Covid 19 này.
Thế rồi cúm này.
Thì sởi sởi mặc dù nó lên ban nhưng mà nó cũng lây theo theo đường hô hấp chứ không phải là nó lây theo đường da. Ví dụ.
Nhưng mà đây chúng ta, tôi muốn chỉ so sánh ba cái loại bệnh mà nó có triệu chứng tương đối giống nhau.
Nhất là Covid 19 chúng ta đang phải, cái thứ hai là cúm và thứ ba là cảm lạnh.
Nó đều có sốt này, có những trường hợp nó có viêm họng này, có ho này.
Thế rồi mệt mỏi này, rồi viêm long đường hô hấp.
Nhưng mà ví dụ như cúm ấy thì cái viêm long đường hô hấp của.
Nó nhiều hơn.
Còn Covid 19 thì nó lại là ít hơn chẳng hạn.
Thế nhưng mà Covid 19 thì ho nó lại là cũng là ho khan nó nhiều hơn vân vân.
Nhưng mà chỉ có khi mà người ta xét nghiệm.
Người ta mới biết rằng là đang nhiễm, là anh đang bị nhiễm là covid 19.
Hay anh đang nhiễm là cúm.
Hay là cảm lạnh thì người ta không thấy có những triệu chứng trên chẳng hạn.
Ví dụ người ta xác định, người ta hỏi xem là anh có bị cảm lạnh đi mưa về hay không, vân vân.
Thì chúng ta mới xác định được là thế nào là covid 19.
thế nào là covid mười chín
Là cúm mà thôi.
Vâng ạ, những ngày gần đây thì chúng ta đã có cái sự ghi nhận về gia tăng số ca nhiễm Covid-19.
Vậy có hay không cái trường hợp mà một người nhiễm cả Covid-19 và cúm A?
Tôi cho rằng cái này là có.
Chắc chắn có.
Thế nhưng mà đúng là chúng ta cũng chưa có một cái tổng kết hoặc cái đánh giá.
Bởi vì là nó đều bệnh hô hấp.
Thế mà khi mà một cái người mà bình thường mà tiếp xúc với một cái người mà mang mầm bệnh là Covid.
Thì anh cũng bị nhiễm covid.
Mà khi mà anh tiếp xúc với.
Mầm bệnh mà.
Hội cúm nữa thì anh cũng lại nhiễm cả hai cái bệnh mà thôi.
Và khi mà nhiễm cả hai bệnh thì chắc chắn là cái miễn dịch của nó giảm đi và đều là bệnh do virus.
Thì là cái việc tăng cường cái nhiễm trùng thì các cái triệu chứng nó có thể nặng lên.
Hoặc là những cái người mà sẵn có bệnh nền nào đó thì nó sẽ bùng phát lên.
Nhưng mà tôi cho rằng là cái việc này thì chúng ta cũng hiện nay thì chúng ta cũng chưa có một cái tổng kết đánh giá nào là xem là nó bao nhiêu phần trăm hay hoặc là nó.
Nặng hay không.
Còn chúng tôi làm dịch tễ thì chúng tôi thấy rằng là một người mà nhiễm cả hai bệnh đấy là chuyện bình thường.
Kể từ khi mà dịch cúm A bùng phát thì nhiều người dân vẫn truyền tai nhau cái việc là tự mua thuốc về điều trị, mà phổ biến nhất có lẽ là Tamiflu.
Vậy ông có thể có những cái chia sẻ, có những cái lời khuyên gì đối với người dân ạ?
Tôi nghĩ là câu chuyện này không phải là năm nay.
Cách đây độ một vài năm thì chúng ta cũng đã có những cái trào lưu đi mua Tamiflu.
Nhưng mà có lẽ chúng tôi cũng cần phải thấy rằng là thông qua những cái vụ dịch trước để chúng ta có cái hiểu biết và sao cho nó đúng.
Tránh cái trường hợp mà chúng ta đi mua, một là ta điều trị không đúng.
Cái thứ hai là bị thổi giá, vân vân.
Thế thì ở đây là chúng tôi nghĩ rằng là phần lớn cúm là những cái triệu chứng nhẹ.
Mà trước tiên là chúng ta có triệu chứng đó thì chúng ta phải xác định xem là chúng ta xét nghiệm xem là chúng ta là bị cúm hay covid 19.
Như tôi hay càn lạnh như tôi nói vừa rồi.
Cái thứ hai, nếu chúng ta xác định là cúm nhưng mà phần lớn là các triệu chứng nhẹ.
Ngày xưa các cụ chúng ta cũng bị cúm thì anh em chúng ta không phải điều trị.
Chúng ta chỉ có hạ sốt này, chúng ta chỉ có dùng các thuốc ho gì vân vân các thứ đó nó tự khỏi.
Và cái việc Tamiflu thì cũng cần có cái điều trị theo cái chỉ định của bác sĩ.
Điều trị vào giai đoạn nào và dùng ra làm sao.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta không vì thế mà đi mua tích trữ hoặc là làm.
Và chúng ta rút kinh nghiệm trong cái đợt dịch trước để chúng ta ứng xử với cái đợt dịch như thế nào là đợt dịch này cho nó hợp lý.
Vâng ạ, vậy thì Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu có thể gửi tới.
Người dân một vài cái lời khuyên để giúp phòng chống cúm A được không ạ?
Tôi muốn nói rằng là cúm nó cũng lây theo bệnh theo đường hô hấp.
Nó cũng là hình thức giọt bắn.
Thế thì cái việc mà lây thì người ta thấy rằng là cúm lây không không mạnh bằng các cái coronavirus như là Covid 19.
Nhưng mà cái việc phòng bệnh thì nó rất là giống nhau.
Phòng bệnh của đường hô hấp là cái gì? Đấy là đeo khẩu trang.
Đấy là vấn đề gì là rửa tay khử khuẩn.
Bởi vì chúng ta lại cũng sờ vào, chúng ta lại đưa lên mũi miệng.
Rồi là vấn đề gì là chúng ta giữ khoảng cách.
Khoanh ở đây tôi muốn nói rằng là chúng ta không tiếp xúc với những người đang có cái triệu chứng nghi ngờ.
Hoặc những người có triệu chứng nghi ngờ thì không tiếp xúc với những người lành để người ta khỏi bị lây.
Thế rồi vấn đề đặc biệt là vẫn phải giữ cho những đối tượng dễ bị tổn thương.
Cúm nó cũng như Covid 19 thôi.
Tôi muốn nói rằng những người già mà khi nhiễm thì cái việc tăng tỷ lệ viêm phổi nó cao.
Ngày xưa chúng ta vẫn nói rằng ông bác này bị cúm mà người già chết đấy.
Thế thì hai nữa là vấn đề là những người có bệnh nền.
Thì thường hay là khi mà nhiễm cúm thì nó giảm miễn dịch và các bệnh khác lên bộc phát.
Và tôi đặc biệt lưu ý là vấn đề cúm là cũng phải giữ cho trẻ em.
Những cái trẻ em thì phần lớn có thể nó chưa được miễn dịch.
Hai nữa nó nặng, nó cũng khác Covid 19 là thường cái triệu chứng nhẹ.
Và đặc biệt chúng tôi phải tiêm vaccine cúm.
Mà tôi nói rằng là vaccine cúm là chúng ta phải tiêm hàng năm.
Bởi vì nó biến chủng, mỗi năm nó biến chủng một lần mà chúng ta phải sản xuất cái loại vaccine để cho phù hợp với cái năm đó.
Nên là chúng tôi nghĩ rằng là.
Cần phải có những cái phòng bệnh và cái tiêm vắc xin phòng cúm.
Vâng ạ, một lần nữa thì xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã đến với chương trình và có những lời khuyên rất hữu ích vừa rồi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Theo ghi nhận của một số bệnh viện thì có một điểm đáng lưu ý.
Đó là năm nay có 40 đến 45% trẻ nặng nhập viện do cúm A bị co giật.
Khoảng 3 đến 5 ngày mắc cúm thì một số trẻ có biểu hiện là tổn thương thần kinh trung ương như là lơ mơ, ly bì, co giật.
Đây đang là vấn đề cần được nghiên cứu vì trước đây tình trạng này không xuất hiện.
Để chủ động phòng bệnh, quan trọng nhất vẫn là sát khuẩn, rửa sạch tay, vệ sinh mũi họng hàng ngày bằng nước muối.
Đặc biệt là không tự ý sử dụng thuốc kháng virus như là Tamiflu.
Thuốc này chỉ được chỉ định của bác sĩ.